Thậm chí còn từng là điểm đến của không chỉ người Việt Nam mà còn cả người nước ngoài.
Những chiếc lồng nhốt chật hẹp, thức ăn không bảo đảm khiến những chú gấu trở nên ốm yếu, suy kiệt, sống không bằng chết.
Năm 2005, Trung tâm Cứu hộ Gấu Tam Đảo thuộc Tổ chức Động vật châu Á Animal Asia được thành lập.
Và nơi đây đã thực sự trở thành mái nhà bình yên cho những chú gấu sau khi thoát khỏi các trại nuôi nhốt.
Có thể nói, Tổ chức Động vật châu Á Animal Asia là một trong những đơn vị tiên phong trong việc giải cứu và bảo tồn loài gấu tại Việt Nam.
Việc chăm sóc gấu sau khi giải cứu từ các trại nuôi nhốt không hề đơn giản.
Bởi những chú gấu đa phần đều có tình trạng sức khỏe suy kiệt, cùng những tổn thương về mắt, răng, gan hay túi mật.
Nhiều cá thể gấu do bị những vết thương nặng nhưng không được chữa trị.
Trong một thời gian dài nên dẫn đến việc bị mất chi, khiến gấu gặp thêm nhiều khó khăn hơn trong việc di chuyển và phục hồi.
Trung tâm cứu hộ gấu Tam Đảo xác định chăm sóc trọn đời đối với các chú gấu được giải cứu, bởi phần lớn gấu đều mang thương tật.
Riêng đối với các cá thể gấu khỏe mạnh, việc thả chúng về với tự nhiên cũng không phải điều đơn giản.
Bởi việc tái thả gấu khỏe mạnh về một môi trường rừng cụ thể.
Cần có nghiên cứu cẩn thận các điều kiện sinh học để bảo đảm gấu thả về rừng có thể sống được.
Không xâm hại đến các loài động thực vật địa phương cũng như không bị bắt lại trái phép.
Chính vì vậy, để duy trì và mở rộng hoạt động của trung tâm hiện cũng còn rất nhiều điều nan giải.
Nhưng những cán bộ nhân viên của trung tâm vẫn luôn nỗ lực không ngừng nghỉ trong suốt thời gian qua vì cuộc sống tốt đẹp hơn cho những chú gấu.
Tháng 10 năm 2015, chú gấu cuối cùng tại tỉnh Quảng Ninh được chuyển giao cho trung tâm cứu hộ.
Chính thức chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật trên địa bàn tỉnh.
Trước đây, tỉnh Quảng Ninh được biết đến như một điểm nóng trong việc nuôi nhốt gấu lấy mật.
Chính vì vậy, việc chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu tại đây được coi là thành công to lớn trong công cuộc giải cứu và bảo tồn gấu.
Thể hiện được quyết tâm của chính phủ Việt Nam trong nỗ lực nhằm bảo tồn loài gấu.
Vào tháng 11 năm 2017 vừa qua, ba cá thể gấu bị nuôi nhốt suốt gần 20 năm đã được chuyển giao cho trang trại bảo tồn gấu Ninh Bình.
Trang trại bảo tồn gấu Ninh Bình được xây dựng vào năm 2016 do Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt, Four Paws Việt, là đối tác của tổ chức Four Paws International.
Đầu tư xây dựng.
Đến cuối tháng 10 năm 2017, giai đoạn 1 của dự án trên quy mô diện tích 3,6 ha đã cơ bản hoàn thành với đầy đủ các hạng mục như trạm thú y, trạm cách ly, nhà quan sát, nhà nuôi gấu.
Bảo đảm cứu hộ và chăm sóc được cho khoảng 100 cá thể gấu.
Ba cá thể gấu ngựa đầu tiên được đưa vào trang trại bảo tồn gấu Ninh Bình đều được người dân tự giác giao nộp.
Sau đó tổ chức cứu hộ thành công và đưa về trang trại.
Trải qua những khó khăn ban đầu trong việc hồi phục sức khỏe cho gấu, hiện tại ba cá thể gấu đã dần hòa nhập được với không gian sống mới, tự do và gần gũi với thiên nhiên.
Sau khi cứu hộ về đến trang trại, gấu sẽ có 3 tuần được cách ly để giúp kiểm soát vấn đề dịch bệnh và điều trị cho gấu các bệnh nếu có. Thêm nữa, để gấu làm quen được với khu cứu hộ và nhân viên chăm sóc.
Sau 3 tuần đó, gấu sẽ được chuyển lên nhà gấu. Sau khi quen dần, gấu sẽ được thả ra khu bán hoang dã.
Bên cạnh trung tâm cứu hộ gấu Tam Đảo, việc trang trại bảo tồn gấu Ninh Bình với các khu chăm sóc hiện đại chính thức đi vào hoạt động.
Là một tín hiệu đáng mừng đối với loài gấu tại Việt Nam.
Càng có thêm nhiều mái nhà bình yên như thế này ra đời, sẽ càng có nhiều cá thể gấu có cơ hội thoát khỏi cảnh sống tù túng, thiếu thốn trong các trại nuôi nhốt.
Trong giai đoạn 1, chúng tôi có kế hoạch giải cứu và chăm sóc khoảng 45 cá thể gấu. Chúng tôi cũng có kế hoạch sẽ đến nhiều địa phương hơn để cứu hộ gấu, mở rộng diện tích của khu trang trại.
Xây dựng khu đặc thù cho những chú gấu có vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe và đến giai đoạn 2, chúng tôi sẽ cố gắng đón và chăm sóc cho khoảng 100 cá thể gấu.
Hiện nay tại Việt Nam, cả hai loài gấu ngựa và gấu chó đều đã được pháp luật bảo vệ ở mức độ cao nhất.
Hai loài này nằm trong danh mục loài nguy cấp quý hiếm, được ưu tiên bảo vệ, ban hành kèm theo Nghị định 160/2013 NDCP ngày 12 tháng 11 năm 2000.
Về tiêu chí xác định loài và chế độ quản lý loài thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Gấu ngựa và gấu chó cũng được liệt kê trong phụ lục 1 của Công ước về buôn bán quốc tế các loài động thực vật hoang dã nguy cấp CITES.
Bên cạnh đó, theo quy định tại khoản 3, điều 6 Luật Đầu tư 2014 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Gấu, các bộ phận của gấu và bất kỳ sản phẩm nào từ loài này đều được coi là hàng cấm đầu tư kinh doanh.
Hiện nay thì là cái số lượng gấu nuôi nhốt tính tới thời điểm tháng 10 năm 2017 theo số liệu từ Cục Kiểm lâm.
Đấy là 936 cá thể tại các cái trang trại trong khắp cả nước, trừ những cái cơ sở do nhà nước quản lý hay là những cái vườn thú.
Thì Invi cho rằng là cái con số này đã phản ánh một cái sự nỗ lực rất lớn của toàn bộ hệ thống chính trị.

Và cái điều mà cốt lõi nhất ở cái thời điểm hiện nay mà chúng ta phải làm đấy.
Đấy là chính phủ tiếp tục khẳng định cái quyết tâm chấm dứt tình trạng nuôi nhốt gấu này.
Và có cái biện pháp cụ thể để thực hiện những cái quyết tâm đấy.
Những hoạt động tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức của người dân được các tổ chức chú trọng thực hiện và đã mang lại hiệu quả nhất định.
Trong suốt 12 năm nỗ lực bảo tồn loài gấu.
Bên cạnh sự can thiệp của các cơ quan chức năng.
Các đơn vị kiểm lâm và các tổ chức để giải cứu gấu.
Thì cũng có rất nhiều hộ gia đình đã tự nguyện chuyển giao gấu đến các trung tâm cứu hộ.
Để gấu có một cuộc sống khác tốt đẹp hơn.
Bên cạnh đó, những hoạt động tuyên truyền còn giúp người dân nâng cao nhận thức về việc bảo vệ gấu.
Giảm thiểu nhu cầu sử dụng mật gấu trong cộng đồng.
Để chấm dứt được cái nạn nuôi nhốt gấu.
Để chúng ta có thể đẩy nhanh những cái tiến độ mà có thể chấm dứt được hoàn toàn cái nạn nuôi nhốt gấu thì chúng ta vẫn.
Cần cái sự mà chung tay của toàn cộng đồng và cơ.
Và quan trọng hơn nữa là chúng ta thấy rằng là cần phải tăng cường thực thi pháp luật.
Chúng tôi mong muốn rằng các cơ quan chức năng sẽ thắt chặt hơn nữa cái công tác quản lý gấu nuôi nhốt.
Và sẽ có những biện pháp xử lý rất là mạnh đối với những cái hành vi vi phạm.
Một cái điểm mới liên quan đến các cái pháp luật bảo vệ gấu đó là bắt đầu từ năm 2018.
Thì những cái vi phạm về gấu thì sẽ bị xử lý nặng hơn rất là nhiều.
Vi phạm về liên quan đến cái việc mà tàng trữ hay là buôn bán cái sản phẩm của gấu thì cũng.
Sẽ bị xử lý hình sự thì đấy là một cái điểm rất là mới.
Và chúng tôi mong muốn rằng là các cơ quan chức năng sẽ thực hiện tốt cái pháp luật mới như vậy.
Theo thống kê cho thấy, vào năm 2005, trên cả nước có hơn 4.300 cá thể gấu bị nuôi nhốt.
Trong suốt hơn 12 năm qua, nhiều tổ chức, nhiều cơ quan, ban ngành đã cùng vào cuộc, tích cực vận động.
Tuyên truyền nhận thức cho người dân nhằm giảm thiểu nhu cầu với mật gấu.
Trả lại tự do cho những chú gấu, giúp chúng thoát khỏi cảnh sống cầm tù.
Đến thời điểm hiện tại, số lượng gấu bị nuôi nhốt còn khoảng 900 cá thể.
Vẫn còn rất nhiều khó khăn mới có thể chấm dứt được hoàn toàn việc nuôi nhốt gấu lấy mật tại nước ta.
Nhưng với những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Hy vọng rằng sẽ không còn chú gấu nào phải sống trong trại nuôi nhốt nữa.
Và loài gấu sẽ có cơ hội gia tăng thêm cá thể trong môi trường tự nhiên của Việt Nam.
Không sử dụng mật gấu cũng như các chế phẩm từ gấu nói riêng và chế phẩm từ động vật hoang dã nói chung.
Là mỗi chúng ta đã có thể chung tay vào việc bảo tồn loài gấu và động vật hoang dã.
Vào khoảng thời gian này, một nhóm các bạn trẻ đã cùng nhau dọn sạch rác xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Với mong muốn giữ khu vực này luôn được sạch đẹp trước thềm năm mới.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn ngày hôm nay.
Keep Hà Nội Clean, giữ Hà Nội sạch là một nhóm không phân biệt lứa tuổi, không phân biệt quốc gia.
Các thành viên đều có chung một mong muốn, đó là đóng góp công sức và sự nhiệt huyết của mình.
Để dọn dẹp những điểm nóng về môi trường tại thủ đô.
Những ngày này.
Thời tiết không ủng hộ các hoạt động ngoài trời, nhưng mặc cho mưa rét.
Hơn 20 thành viên của nhóm vẫn có mặt tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Sắp tới rất là nhiều người sẽ đến đây và tôi muốn chuẩn bị cho lại đẹp ở đây.
Tôi hy vọng là năm mới sẽ có nhiều người sẽ thay đổi ý thức và cũng tham gia.
Nhóm của mình hay nhóm bảo vệ môi trường khác cũng được.
Chỉ làm cái gì đó để bảo vệ môi trường.
Ngay sau khi tập hợp, nhóm đã cùng tỏa ra khắp các bồn hoa, gốc cây để tìm và nhặt rác.
Được coi như trái tim của thủ đô, trung tâm bờ hồ Hoàn Kiếm luôn được quan tâm về an ninh trật tự và môi trường.
Thế nhưng rác lớn còn có thể dọn, nhưng những mẩu rác nhỏ thì công nhân vệ sinh môi trường.
Cũng không đủ sức để dọn sạch.
Chính vì vậy mà sự có mặt của các thành viên Keep Hà Nội Clean đã giúp sức cho đội ngũ công nhân vệ sinh rất nhiều.
Không chỉ muốn góp phần làm sạch môi trường nơi đây, mà với nhiều người bạn nước ngoài.
Việc dọn dẹp vệ sinh đường phố còn là cách để họ thể hiện tình yêu với Việt Nam.
Chúng tôi muốn thể hiện chúng tôi yêu Việt Nam như thế nào.
Chúng tôi đã được nghe nhiều về Việt Nam, từ nền văn hóa tới con người.
Và chúng tôi tham gia vào hoạt động này để thể hiện tình yêu đó với con người và đất nước các bạn.
Từ những hành động tưởng chừng đơn giản là dọn rác, những người bạn nước ngoài đã có tác động tới các bạn trẻ Việt.
Giúp các bạn trẻ nhận thức được trách nhiệm với cộng đồng, xã hội và môi trường.
Có rất nhiều những người nước ngoài họ từ phương xa đến đây mà họ nhìn thấy cảnh trạng của thủ đô Hà.
mà họ nhìn thấy cảnh trạng của thủ đô hà nội mà họ nhìn thấy cảnh trạng của thủ đô hà nội mà họ nhìn thấy cảnh trạng của thủ đô hà nội

Thì tôi muốn khích lệ tất cả những bạn trẻ, kể cả những người lớn tuổi, chúng ta cũng hãy chung tay.
Góp phần bảo vệ môi trường chúng ta sạch sẽ, đẹp hơn.
Hoạt động dọn dẹp rác trước thềm năm mới của nhóm Giữ Hà Nội Sạch cũng được lãnh đạo thành phố.

Và cử nhân viên công ty vệ sinh.
Môi trường cùng tham gia.
Hy vọng sự chung tay của các nhóm hoạt động vì môi trường và cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ góp phần nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường cho người dân trong năm mới 2018. Thưa quý vị và các bạn, đến.